Quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bắt giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới số 8803D Hoàng Trọng Hiếu và nhân viên Trần Văn Thái.
Cùng với Nguyễn Văn Khánh là giám đốc công ty Tâm Phúc ở phường Đông Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Hoàng Trọng Hiếu và Trần Văn Thái đã nhận tiền của chủ phương tiện.
Có nhu cầu đăng kiểm xe cơ giới, sau đó thông đồng với Nguyễn Văn Khánh nhận tiền để cải tạo hợp.
Thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe ô tô cải tạo, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường trái quy định. Cơ quan điều tra cũng xác định hành vi vi phạm của các đối tượng.
Đã diễn ra trong một thời gian dài, số tiền nhận hối lộ rất lớn liên quan đến nhiều chủ phương tiện.
Nhiều đối tượng cò mồi môi giới trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc gây bức xúc dư luận.
Và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.